Để động viên, khích lệ, tuyên dương thành tích học tập của các em học sinh đã đạt được trong năm 2018.
Ngày 19 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức lễ tuyên dương học sinh trung học phổ thông.
Đoạt giải Olympic và cuộc thi khoa học kỹ thuật quốc tế năm 2018.
Đến tham dự buổi lễ có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Năm 2018, cả 38 trên 38 lượt thí sinh tham dự các kỳ thi Olympic khu vực và quốc tế đều đoạt huy chương.
Thành tích nổi bật năm 2018 là tiếp nối thành tích cao nhất năm 2017.
Tất cả các đội tham gia đều đạt huy chương vàng, 100% thí sinh tham gia đều đoạt huy chương.
Tại lễ tuyên dương, 8 em học sinh đoạt huy chương vàng quốc tế được trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
hai mươi sáu em học sinh đoạt huy chương bạc và huy chương bạc
Và huy chương đồng quốc tế được trao tặng bằng khen Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đặc biệt, hai học sinh xuất sắc nhất với thành tích 2 năm liên tiếp đoạt huy chương vàng.
Tại các kỳ Olympic khu vực và quốc tế đã được tặng thưởng huân chương lao động hạng ba.
Gồm em Nguyễn Phương Thảo và em Phạm Đức Anh, học sinh trường chuyên Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao những thành tích mà các em học sinh đã đạt được.
Và động viên các em cố gắng nỗ lực hơn nữa.
Các em thân mến, những học sinh vinh dự được tuyên dương ngày hôm nay là những học trò giỏi nhất của trường mình.
Của quê hương mình, là niềm tự hào của đất nước Việt Nam.
Thành tích mà các em đạt được là ghi nhận vô cùng quan trọng, đáng quý, đáng tự hào trong cuộc đời của mỗi em.
Tuy nhiên, đây chỉ mới là bước khởi đầu trong hành trình tiếp cận khoa học và trưởng thành của cuộc sống mỗi người.
Các em hãy tiếp tục sử dụng thời gian quý giá của tuổi trẻ, nuôi dưỡng hoài.
các em hãy tiếp tục sử dụng thời gian quý giá của tuổi
Cho sự phát triển của đất nước. Lễ tuyên dương là hoạt động thường niên của ngành giáo dục, là dịp để vinh danh thành tích của học sinh.
Đồng thời nâng cao ý thức và trách nhiệm của các em học sinh đối với sự nghiệp đổi mới và phát triển giáo dục, phát triển đất nước.
Thật sự thì hôm nay cảm giác của em như là tất cả những sự cố gắng.
Những cái công sức mình bỏ ra trong suốt cái quãng thời gian cấp 3 để theo đuổi cái niềm đam mê sinh học của mình thì nó như là một sự đền đáp và nó được ghi nhận bởi rất nhiều người ạ.
Và đặc biệt đấy là những cái dịp như thế này ạ, nó nhắc nhở em là thực ra bản thân mình còn phải cần cố gắng hơn nữa.
Hôm nay được dự lễ tuyên dương thì em cảm thấy rất vui và tự hào vì được nhận huân chương lao động hạng 3 là một phần thưởng vô cùng cao quý của nhà nước.
Và nó có ý nghĩa là khích lệ tinh thần học tập bọn em.
Trong tương lai phải luôn luôn cố gắng nỗ lực để có thể làm trở thành những công dân có ích cho xã hội và để tạo ra thêm nhiều thành quả khác hơn.
Giúp cho đất nước Việt Nam ngày càng giàu đẹp và vươn tới các cường quốc Nam Châu.
Cũng nhân dịp này, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tặng bằng khen cho 15 thầy cô giáo có nhiều đóng góp trong công tác bồi dưỡng đội tuyển học sinh giỏi.
Những người đã giải công vun đắp tài năng trẻ, làm rạng danh trí tuệ Việt Nam trên các đấu trường khu vực và quốc tế.